Tỉnh Hải Dương có khoảng 9.700 ha trồng vải, trà vải thiều dự kiến cho thu hoạch 25.000 tấn.
Tình hình dịch COVID-19 trong nước cơ bản đã được khống chế, tuy nhiên dịch bệnh trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp.
Nhiều diện tích vải thiều đang đến kỳ thu hoạch, trùng với trà vải thiều chính vụ của tỉnh Bắc Giang và một số tỉnh thuộc Trung Quốc giáp ranh với Việt Nam.
Nên dự kiến việc xuất khẩu vải thiều tiềm ẩn rất nhiều khó khăn.
Dự báo trước được tình hình, ngành chức năng sớm xây dựng biện pháp tiêu thụ vải thiều phù hợp với các kịch bản ứng phó theo từng thời điểm.
Bảo đảm chất lượng vải thiều cao nhất, đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước, trong đó chú trọng nhiều hơn tới thị trường trong nước.